Trong khuôn khổ Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc 2019, hôm nay tại Trung tâm Văn hóa Phật giáo Tam Trúc, xã Ba Sao, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Ủy ban Tổ chức Quốc tế Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc 2019 đã tổ chức hội thảo khoa học quốc tế với chủ đề.
Cách tiếp cận của Phật giáo về sự lãnh đạo toàn cầu và trách nhiệm cùng chia sẻ vì xã hội bền vững.
Tại hội thảo, các học giả trong nước và quốc tế đã tập trung thảo luận về các vấn đề được quan tâm.
Hội thảo được ban tổ chức chia thành 5 diễn đàn với 389 bài của các học giả quốc tế gửi về tham gia hội thảo.
Bao gồm sự lãnh đạo bằng chánh niệm vì hòa bình bền vững, cách tiếp cận của Phật giáo về gia đình hòa hợp.
Chăm sóc sức khỏe và xã hội bền vững, cách tiếp cận của Phật giáo về giáo dục đạo đức toàn cầu.
Phật giáo và cách mạng công nghiệp lần thứ tư, cách tiếp cận của Phật giáo về tiêu thụ có trách nhiệm và phát triển bền vững.
Đây là đại lễ Vesak có khối lượng quốc tế tham gia lớn nhất từ trước tới nay.
Chất lượng của các bài tham luận được đánh giá rất cao, thu hút được hơn 1.600 đại biểu khách quốc tế đến từ 115 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong đó có các vị nguyên thủ quốc gia, các nhà lãnh đạo Phật giáo quốc tế, chư vị giáo sư, tiến sĩ và đông đảo quý đại biểu, khách quý tham dự.
Hôm nay thì cũng lại được trực tiếp gọi là truy cập vào các cái tài liệu của hội thảo thông qua mã QR code Phật giáo thế giới cũng như Phật giáo Việt Nam nói riêng.
Thì đã biết ứng dụng những công nghệ hiện đại nhất.
Những cái mặt tích cực của công nghệ hiện đại và trong cái hoạt động của mình, và Bộ Thông tin Truyền thông rất là ủng hộ và rất là mong muốn là thông qua những cái phương tiện mới này.
Những cái công nghệ tiên tiến mới này thì là những cái giá trị của Phật giáo cũng như là các hoạt động Phật giáo sẽ ngày càng đến rộng rãi hơn với chúng sinh.
Đến với cuộc sống của mọi người dân và qua đó là góp phần vào cái việc xây dựng một cái xã hội ổn định, một cái cuộc sống của người dân nó ngày càng hạnh phúc.
Với rất nhiều câu hỏi vấn đáp và phần thảo luận sôi nổi, hội thảo quốc tế đã đi đến thống nhất một số giải pháp để giải quyết và hướng đến vấn đề cho cách tiếp cận của Phật giáo về sự lãnh đạo toàn cầu và trách nhiệm cùng chia sẻ vì xã hội bền vững.